Thưa quý vị và các bạn, thảo luận quyết định đường lối chính trị của tổ chức Đảng.
Là một trong hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội.
Chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị yêu cầu quá trình xây dựng dự thảo văn kiện đại hội các cấp ủy.
Cần nghiêm túc tổ chức lấy ý kiến đóng góp của các tổ chức, cán bộ, đảng viên và tầng lớp nhân dân.
Bằng hình thức thích hợp và hiệu quả.
Đồng thời phải dành thời gian thỏa đáng phát huy hết trách nhiệm, trí tuệ của đại biểu trong thảo luận.
Ngay cả khi có ý kiến khác nhau thì cần làm rõ, đi đến thống nhất trên tinh thần cầu thị.
Lắng nghe, đoàn kết, xây dựng.
Có như vậy mới bảo đảm dân chủ, kỹ lưỡng, sâu sắc và hiệu quả.
Trước đại hội, Đảng ủy Sư đoàn 316 đã thu nhận có hơn 1.000 ý kiến chất lượng từ các chi bộ, đảng bộ cơ sở.
Trong đó nổi bật là ý kiến của đồng chí Nguyễn Chí Vinh, Bí thư Đảng ủy, Chính trị viên Tiểu đoàn 9.
So sánh lợi thế, khả năng và kết quả của đơn vị trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ.
Từ đó đồng chí nêu rõ quan điểm nếu chất lượng lãnh đạo cao hơn.
Thì chất lượng hiệu quả thực hiện nhiệm vụ sẽ đạt cao hơn nữa.
Đồng thời đề xuất nhiều giải pháp để sư đoàn đổi mới phương pháp lãnh đạo trong nhiệm kỳ mới. Thì tham gia đóng góp vào các cái văn kiện trình đại hội thì tôi làm sâu sắc hơn cái nhiệm vụ chính trị trung tâm của đơn vị là huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, chú trọng bồi dưỡng cán bộ, tập trung vào đội ngũ cán bộ mới.
Ra trường, cán bộ là mới đảm nhiệm cương vị và cán bộ là trung đội trưởng. Đổi mới về đối tượng và nội dung bồi dưỡng cán bộ.
Trong đó là chúng tôi tập trung bồi dưỡng vào nội dung còn yếu, nội dung còn khó và nội dung mới.
Chính nhờ những ý kiến có chất lượng mà Đại hội Đảng bộ Quân khu 2 lần thứ 9, nhiệm kỳ.
Các đại biểu đã nhất trí cao với các nội dung của dự thảo văn kiện.
Coi đây là tiền đề, định hướng quan trọng để toàn Đảng bộ quân khu triển khai thực hiện nhiệm vụ trong nhiệm kỳ mới.
Đồng thời là cơ sở để Đảng bộ hướng đến xây dựng văn kiện.
Đại hội Đảng bộ Quốc phòng có chất lượng cao.
Cái quá trình chuẩn bị văn kiện của Quân ủy Trung ương rất là toàn diện, sâu sắc và kỹ lưỡng.
Do đó chúng tôi đã tổ chức hội nghị cán bộ các cấp để tham gia ý kiến vào văn kiện của Quân ủy Trung ương.
Và tới đây tại Đại hội Đảng bộ Quân khu sẽ tham gia sâu sắc vào các văn kiện của Quân ủy Trung ương.
Và quân khu sẽ quyết tâm với một cái tinh thần, với ý chí, với sự dân chủ và với những kinh nghiệm từ thực tiễn, trải nghiệm từ thực tiễn quân khu.
Chúng tôi sẽ có nhiều những cái đóng góp rất quan trọng với Thường vụ Quân ủy Trung ương trong cái xây dựng văn kiện.
Đại hội Đảng bộ các cấp đang diễn ra trên toàn quốc hướng đến Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng.
Việc tham gia góp ý xây dựng dự thảo văn kiện là trách nhiệm chung của toàn cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân.
Đó cũng là cách huy động trí tuệ, tâm huyết của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân đối với nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan và rộng hơn là đất nước trong nhiệm kỳ mới.
Chính ý nghĩa quan trọng như vậy, cần đánh giá coi trọng và thực hiện lấy ý kiến xây dựng văn kiện đúng và đầy đủ.
Có phải tính đến rất là kỹ trên cơ sở cái nền tảng của mình đã đạt được trong cái giai đoạn vừa qua. Thế và cũng phải căn cứ vào các văn bản chỉ đạo của cấp trên, xem cái xu thế phát triển chung để mình xây dựng thành một cái nghị quyết, một cái văn kiện để đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ trong cái giai đoạn mới. Việc thảo luận văn kiện đại hội thì phải được chuẩn bị rất kỹ về đánh giá những cái điểm yếu, những vấn đề chưa làm được, những bất cập, thảo luận.
Và từ đó gắn với cả cái xây dựng chương trình công hành động cũng như là nghị quyết đại hội cho phù hợp với thực tiễn và phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương.
Quan trọng là nêu cao cái tinh thần dân chủ, tham gia vào cái dự thảo văn kiện để mà trên cơ sở cái văn kiện của đại hội tốt thì đại hội thì cái chất lượng của nghị quyết sẽ tốt.
Khách quan, công tâm với ý thức xây dựng thì mới có cái tổng kết đánh giá nhiệm kỳ đó nó một cách khách quan, chứ không phải là.
Nếu mỗi đảng bộ coi trọng xây dựng dự thảo văn kiện và lan tỏa tinh thần dân chủ, đổi mới trong suốt quá trình góp ý đến thông qua nghị quyết đại hội.
Chắc chắn trách nhiệm, trí tuệ, tâm huyết và niềm tin của cán bộ đảng viên và nhân dân sẽ được phát huy rộng rãi.
Tất cả cùng vì mục tiêu thực hiện nhiệm vụ trong nhiệm kỳ mới thành công hơn, vì một tương lai mới phát triển và bền vững hơn.